Thông tin mới nhất từ Sở Y tế Tp Hcm cho biết đã cho phép sử dụng thêm xét nghiệm nhanh kháng nguyên vào ngày thứ 10.
Để quyết định cho F không triệu chứng xuất viện về cách ly và điều trị tại nhà.
Theo đó, các trường hợp F không có triệu chứng đang được điều trị cách ly tại các bệnh viện thu dung điều trị covid mười chín.
Sẽ được thực hiện xét nghiệm RT PCR vào ngày thứ 8.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính hoặc dương tính nhưng có tải lượng virus thấp, giá trị CT lớn hơn hoặc bằng 30.
Thì sẽ được tiến hành thực hiện xét nghiệm nhanh, test nhanh kháng nguyên SARS cov 2 vào ngày thứ 10.
Nếu kết quả xét nghiệm nhanh này âm tính, người bệnh sẽ được cho xuất viện và cách ly theo dõi tại nhà.
Và phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Theo Sở Y tế, việc thay đổi này là phù hợp với tình hình thực tế.
Khi mà số F gia tăng nhanh, trong đó F không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ chiếm đến 80.
Thì việc tạo điều kiện cho f không triệu chứng giảm thời gian cách ly tại bệnh viện về nhà là khả quan.